Bé gái HDC 8 tuổi, trú tại Phú Thọ được mẹ phát hiện có triệu chứng bất thường trên mặt nên đưa đi khám tại trung tâm y tế huyện Cẩm Khê, Phú Thọ.
Sau kiểm tra, bác sĩ chẩn đoán trẻ bị liệt mặt ngoại biên bên phải. Sau 6 ngày điều trị bằng các thủ thuật y học cổ truyền, hiện gương mặt của bé đã cân đối hơn nhưng chưa phục hồi hoàn toàn.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Phạm Anh Hùng, trưởng khoa y học cổ truyền và phục hồi chức năng, hiện nay khoa cũng đang điều trị cho 3 bệnh nhân khác cũng bị chứng liệt Bell.
Nguyên nhân chủ yếu gây liệt mặt ngoại biên là lạnh, bởi dây thần kinh số 7 ngoại biên nằm sát với bề mặt da nên rất nhạy cảm với nhiệt độ.
Nếu gặp lạnh đột ngột, mạch máu nuôi sẽ co lại gây tổn thương thần kinh số 7 ngoại biên. Chỉ mất vài giây khi tiếp xúc với nguồn lạnh, người dân đã có thể mắc bệnh.
Liệt dây thần kinh số 7 hay còn gọi là liệt mặt ngoại biên là tình trạng nhóm cơ này bị căng cứng, máu không lưu thông được dẫn đến mất vận động hoàn toàn cơ mặt hoặc nửa mặt gây sệ mặt, méo miệng.
Có nhiều nguyên nhân khác nhau dẫn đến tình trạng liệt dây thần kinh số 7, trong đó phổ biến nhất là những nguyên nhân sau: do bị nhiễm lạnh đột ngột, trúng gió qua tai.
Bệnh viêm tai mũi họng không được điều trị hiệu quả, có bệnh lý ở nền sọ não ảnh hưởng đến dây thần kinh, khối u trong hệ thần kinh trung ương, u dây thần kinh thính giác, bị chấn thương ở xương chũm, vùng thái dương, xơ vữa động mạch.
Do một số loại virus, virus gây ra bệnh thủy đậu, zona thần kinh, virus bệnh tay chân miệng.
Liệt dây thần kinh số 7 có biểu hiện rất nhanh chóng, rõ ràng nên có thể chẩn đoán bệnh bằng nhiều phương pháp khác nhau như chẩn đoán lâm sàng, mặt bị sệ hoàn toàn hoặc sệ một bên, lệch nhân trung, miệng méo, uống nước bị tràn ra ngoài, khó khăn trong ăn uống, liệt cơ khép vòng mi, khiến mắt bên mặt bị liệt không nhắm kín được, không nhăn được trán, không cười được, mất vận động nửa bên mặt.
Khám tai, họng, thần kinh. Khám tai, soi tai tìm kiếm các nốt phỏng vùng cửa tai và kiểm tra khả năng tiếp nhận âm thanh của màng nhĩ.
Khám họng và cổ, sờ cổ, mặt và nội soi bên trong cổ họng để loại trừ khả năng xuất hiện khối u tuyến mang tai. Khám thần kinh, tìm ra các tổn thương nhóm dây thần kinh sọ não, loại trừ liệt dây thần kinh tuyến trung ương.
Ngoài ra, để xác định chính xác nguyên nhân gây liệt mặt, bác sĩ có thể chỉ định một số phương pháp chẩn đoán hình ảnh hoặc xét nghiệm cận lâm sàng.
Chẩn đoán hình ảnh, chụp cộng hưởng từ sọ não có mạch máu để xác định tổn thương tại trung ương hay dây thần kinh ngoại biên.
Các xét nghiệm lâm sàng, công thức máu, đường máu, sinh hóa giúp phát hiện khối u và các.
Thay đổi bất thường của cơ thể.
Liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên có thể dẫn đến các di chứng nghiêm trọng nếu không được điều trị kịp thời.
Mất vận động cơ mặt không thể tự chủ, ăn uống rất khó khăn, nước tràn ra, chảy rãi, nói ngọng, ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống, sinh hoạt hàng ngày.
Biến chứng mắt, viêm giác mạc, viêm kết mạc, lộn mí do ảnh hưởng của nhóm dây thần kinh mặt.
Thậm chí, người bệnh còn có biểu hiện chảy nước mắt không kiểm soát khi dây thần kinh bị tổn thương.
Co thắt nửa mặt sau khi liệt mặt.
Thời gian dài không điều trị sẽ dẫn đến biến chứng co thắt nửa mặt, thường gặp ở các thể nặng do tổn thương dây thần kinh với phân bố lại thần kinh một phần. Mục đích chính trong điều trị liệt dây thần kinh số 7 là cải thiện dần các triệu chứng của bệnh, làm mạnh cơ, giúp phòng.
mục đích chính trong điều trị liệt dây thần kinh số bảy là cải thiện dần các triệu chứng của bệnh làm mạnh cơ giúp phòng ngừa biến chứng về sau
Biệt giúp tăng sức cho.
Nhóm cơ mặt, tránh bệnh tái phát.
Phẫu thuật, can thiệp khi bệnh nhân tổn thương dây thần kinh số 7 mãn tính với mục đích cải thiện tính thẩm mỹ.
Ngoài ra, khi cơ mặt căng cứng và nghi ngờ bị liệt dây thần kinh số 7, bệnh nhân có thể áp dụng một số phương pháp tại chỗ tránh bệnh trở nặng như rửa mặt với nước ấm.
Dùng bốn đầu ngón tay xoa bóp nhẹ nhàng từ lông mày kéo về sau đầu, thả lỏng cơ mặt.
Nếu không có cải thiện thì nhanh chóng đến gặp bác sĩ để được thăm khám và điều trị.
Bệnh nhân liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên sẽ được điều trị kết hợp nhiều phương pháp khác nhau để mang lại hiệu quả cao nhất.
Các phương pháp điều trị bao gồm châm cứu, thủy châm và bấm huyệt, vận động vùng cơ mặt.
Châm cứu tác động vào huyệt đạo trên cơ thể nhằm kích thích, đả thông kinh lạc, từ đó giảm đau.
Hiện nay, đây là biện pháp được đánh giá là tốt nhất giúp tăng tuần hoàn máu, chống viêm, tăng cường lưu thông khí huyết.
Đồng thời, nó giúp cung cấp dưỡng chất đến dây thần kinh bị liệt để phục hồi hiệu quả.
Tùy thuộc vào tình trạng bệnh của mỗi người mà thời gian châm cứu liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên sẽ khác nhau.
Theo đó, một liệu trình sẽ kéo dài khoảng 15 ngày, mỗi ngày thực hiện một lần, một lần thực hiện kéo dài từ 15 đến 20 phút.
Thủy châm. Thủy châm là phương pháp sử dụng một số loại thuốc tây y để tiêm vào huyệt đạo.
Bằng cách châm cứu dựa trên nguyên lý về thuyết kinh lạc, có tác dụng tạo ra kích thích hóa học rộng và mạnh mẽ.
Giúp điều trị bệnh nhanh chóng, hiệu quả, an toàn.
Vận động vùng mặt và xoa bóp bấm huyệt.
Bấm huyệt chữa liệt dây thần kinh số 7 ngoại biên là một trong những biện pháp chữa bệnh mang lại hiệu quả cao, được nhiều người áp dụng.
Việc dùng lực tác động vào các huyệt đạo trên cơ thể sẽ giúp lưu thông khí huyết, thư giãn cơ, giải phóng đau nhức, giảm áp lực lên hệ thần kinh.
Từ đó loại bỏ các cơn đau nhức.
Xoa bóp bấm huyệt vùng mặt bên liệt khoảng 20 đến 30 phút, ngày 1 đến 2 lần.
Theo các chuyên gia, lý do khiến cho dây thần kinh số 7 bị liệt chủ yếu là nhiễm lạnh đột ngột, trúng gió.
Bệnh viêm tai mũi họng không được điều trị hiệu quả, chấn thương xảy ra ở xương chũm, vùng thái dương.
Có bệnh lý nền ở sọ, tiểu đường, sơ vữa động mạch, bệnh huyết áp.
Những người có nguy cơ cao hơn với bệnh liệt dây thần kinh số 7 là người có hệ miễn dịch bị suy giảm và sức khỏe yếu như thai phụ.
Người thường xuyên trải qua tình trạng căng thẳng, thức khuya hay uống rượu, bia, người có tiền sử bệnh xơ vữa động mạch.
Huyết áp, người hay phải đi làm sớm, về khuya.
Hầu hết các trường hợp bị liệt dây thần kinh số 7 sẽ có các biểu hiện.
Tuyến lệ hoạt động không tốt, mí bị sụp, khô mắt, không thể nháy hoặc nhắm mắt.
Miệng bên liệt khó mỉm cười, khó hoặc không thể khép lại, chảy rãi.
Một số người có mặt bị sệ xuống hoặc hơi cứng bất thường, méo miệng lệch về một bên.
Khóe miệng, vùng trán bị dị cảm, bị đau quanh góc hàm, xương chũm, thái dương, tai.
Vị giác bị thay đổi, nhạy cảm hơn với âm thanh.
Có trường hợp rối loạn lời nói hoặc khả năng nhai nuốt.
Ở bên mặt bị liệt dễ bị đọng thức ăn, uống nước hay bị trào ra.
Một bên mặt có cảm giác bị tê và yếu cơ hẳn đi.
Nếu bị liệt dây thần kinh số 7 sau đợt nhiễm trùng zoster.
Có thể gây ra những cơn đau dữ dội, nổi mụn nước ở lưỡi hoặc vòm miệng.
Để phòng bệnh, các bác sĩ khuyến cáo việc làm quan trọng nhất là giữ ấm đầu, mặt, cổ.
Tránh gió lạnh hoặc thay đổi nhiệt độ cơ thể đột ngột, không tắm quá khuya.
Trẻ nhỏ ra ngoài trời cần mặc ấm, cuốn khăn, đội mũ, chơi trong thời gian ngắn.
Người lớn lưu ý tránh cho trẻ chơi nơi gió lùa, đi đường xa phải che ấm hàm.
Đeo khẩu trang, không nên cho trẻ ngồi phía trước xe.
Nếu có biểu hiện bị liệt dây thần kinh số 7, cần đến cơ sở y tế chuyên khoa để thăm khám và điều trị.
Nếu để bệnh ở mức độ nặng, áp dụng các biện pháp điều trị muộn thì rất khó khỏi.
Khoảng 80 90% trường hợp sẽ bị méo miệng khi cười.
Đặc biệt, điều trị muộn có thể gây thoái hóa dây thần kinh.
Một số trường hợp có chiều hướng tiến triển xấu do điều trị.